Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện, bắt giữ hơn 100 kg pháo cất giấu trên xe ô tô khách.
Tổ công tác đã phát hiện một túi xách để trong cốp xe và trên xe cất giấu một lượng pháo hoa và pháo nổ.
Số pháo này được xác định là của hành khách Trịnh Thị Loan, sinh năm 1974, trú tại Yên Ninh, Thiện Yên, Thanh Hóa.
Trịnh Thị Loan đã mua số pháo trên tại thành phố Lạng Sơn, sau đó thuê xe taxi chở ra xe khách để mang về Thanh Hóa bán trong dịp Tết Nguyên đán.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.